các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo dõi lượng đường trong máu của mình suốt ngày đêm mà không cần đơn thuốc của bác sĩ. Theo nhà sản xuất, chiếc máy này sẽ có mặt trên thị trường vào mùa hè năm 2024. Tên đầy đủ của thiết bị mới là hệ thống cảm biến sinh học Dexcom Stelo Glucose.
Cảm biến stylo gắn vào cơ thể, thường là phần trên cánh tay bằng chất kết dính.
Và liên tục cập nhật ứng dụng điện thoại thông minh của người dùng các số đo lượng đường trong máu mới.
Cảm biến này hoạt động bằng cách xuyên qua da bằng một cây kim mỏng, linh hoạt.
Lấy mẫu glucose trong dịch kẽ có thể tồn tại trên cơ thể trong 15 ngày trước khi phải thay thế.
Thiết bị đo đường huyết đã trở nên phổ biến trong những năm gần đây.
Đối với tất cả những người mong muốn theo dõi lượng đường trong máu của họ.
Bao gồm cả vận động viên, hy vọng tối ưu hóa thành tích của họ và những người mắc bệnh tiểu đường.
Hoặc tiền sử gia đình mắc bệnh tiểu đường.